Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã tổ chức diễn đàn kinh tế về sản xuất, tiêu thụ vải thiều.
Và quảng bá các sản phẩm văn hóa du lịch nông sản chủ lực của tỉnh Bắc Giang năm hai nghìn hai mươi.
Đây là năm thứ hai Bắc Giang có sáng kiến tổ chức sự kiện ý nghĩa này đối với việc củng cố và tôn vinh quả vải thiều.
Một đặc sản thiên nhiên gần gũi với người Việt Nam.
Vải thiều Bắc Giang cũng như các hàng hóa nông sản truyền thống của địa phương đang mang lại thu nhập bền vững.
Và ngày càng cao cho người nông dân và doanh nghiệp.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Sản lượng vải thiều năm nay của tỉnh Bắc Giang ước đạt 150.000 tấn, được đánh giá cao với mẫu mã và chất lượng thơm ngon hơn trước.
Đáng chú ý, năm 2019 là năm đầu tiên huyện Lục Ngạn có sản phẩm vải thiều hữu cơ với diện tích 20 ha.
Các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Giang và một số tỉnh khác đã sẵn sàng cho vụ vải năm nay.
Nhiều nhà phân phối lớn trong nước như Sài Gòn Co-op.
Bixi đã lên kế hoạch để thu mua, bảo quản và tiêu thụ vải thiều Bắc Giang trên các kệ hàng.
Tỉnh Bắc Giang đang tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho các doanh nghiệp, thương nhân đến giám sát, thu mua, tiêu thụ vải thiều.
Nhất là các thủ tục liên quan đến doanh nghiệp, thương nhân nước ngoài.
Đề nghị Bộ Công Thương hỗ trợ tỉnh Bắc Giang về thông tin thị trường hàng nông sản và vải thiều.
Mở rộng thị trường tiêu thụ trong và ngoài nước thông qua các chương trình xúc tiến thương mại.
Tại các cái quốc gia trên thế giới.
Tuyên truyền quảng bá kết nối cung cầu tiêu thụ các mặt hàng nông sản có thế mạnh của địa phương.
Làm sao đó cho hàng Việt Nam không chỉ là được ưu tiên mà phải chinh phục được người Việt Nam.
Và hàng Việt Nam phải trở thành niềm tự hào của người Việt Nam.
Và người Việt Nam phải có trách nhiệm là bảo vệ thương hiệu và làm gia tăng giá trị của hàng Việt Nam.
Diễn đàn kinh tế năm nay được tổ chức quy mô lớn và chuyên nghiệp.
Có sức lan tỏa mạnh mẽ trong việc kết nối sản xuất, tiêu dùng.
Trên toàn tỉnh Bắc Giang.
và nhiều địa phương khác, không chỉ tôn vinh vải thiều, các sản phẩm nông nghiệp.
Mà còn nhấn mạnh tới văn hóa, du lịch tâm linh, du lịch sinh thái nghỉ dưỡng của Bắc Giang.
Tạo nên sức cuốn hút của vùng đất giàu truyền thống văn hóa.